Vâng, đồng chí Phạm Hùng là Thủ tướng Chính phủ đầu tiên của nước ta thời kỳ đổi mới.
Kỷ niệm ngày sinh của đồng chí là dịp để chúng ta cùng tưởng nhớ về một cán bộ tiền bối tiêu biểu của Đảng.
Người chiến sĩ cộng sản kiên trung, bất khuất, một tấm gương mẫu mực về đạo đức cách mạng.
Một nhà lãnh đạo tài năng và uy tín của Đảng và Nhà nước.
Đồng chí Phạm Hùng, sinh năm 1912, tham gia cách mạng từ khi còn là học sinh.
Trở thành đảng viên Đảng Cộng sản Đông Dương năm 1930, bị thực dân Pháp bắt kết án tử hình năm 1900.
Tuy nhiên, trước phong trào đấu tranh của các lực lượng yêu nước và tiến bộ ở trong và ngoài nước.
Đồng chí Phạm Hùng được giảm xuống án khổ sai trung thân và đầy đi Côn Đảo.
Sau 15 năm bị bắt và tù đầy, năm 1945, trong khí thế cách mạng sục sôi.
Với tư cách là bí thư đảo ủy, đồng chí Phạm Hùng đã.
Lãnh đạo tù nhân đứng lên giải phóng nhà tù Côn Đảo và trở về đất liền.
Sau đó trở thành nhà lãnh đạo cách mạng và kinh qua rất nhiều vị trí hết sức quan trọng do Đảng giao phó.
Trong đó phải kể đến vai trò là chính ủy Bộ Chỉ huy Chiến dịch Hồ Chí Minh.
Đồng chí Phạm Hùng đã góp phần quan trọng trong tổ chức và lãnh đạo quân và dân ta.
Làm nên chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử.
Là một con người mà có thể gắn liền với những cái sự kiện lịch sử.
Và bất cứ một cương vị, một trọng trách nào, đồng chí đều hoàn thành tốt cái nhiệm vụ xuất sắc của mình.
Đây là cái thứ nhất ở con người đồng chí.
Ở cái con người của đồng chí Phạm Hùng mà chúng tôi còn thấy là một chiến sĩ cộng sản kiên trung.
Kiên định cái độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
Một cái người chiến sĩ cộng sản có thể nói rằng luôn đặt cái lợi ích của dân tộc.
Của Đảng, của giai cấp, của nhân dân lên trên hết và trước hết.
Đảng giao bất cứ nhiệm vụ nào, cương vị nào.
Đồng chí đều hoàn thành xuất sắc.
Nhiệm vụ mình để xứng đáng với cái niềm tin của Đảng, của nhân dân và phó đồng chí.
Phạm Hùng, người con kiên trung của Nam Bộ Thành Đồng.
Danh hiệu đặc biệt do Chủ tịch Hồ Chí Minh phong tặng.
Cuộc đời và sự nghiệp của đồng chí Phạm Hùng là một tấm gương cao đẹp của một người cộng sản chân chính.
Người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, suốt đời tận trung với nước, tận hiếu với dân.
Khoảng 10 năm, từ năm 1906 cho đến năm 1960.
Là được gần gũi Bác Hồ, được làm việc với Bác Hồ, được học hỏi Bác Hồ và được thấm nhuần những tư tưởng Bác Hồ.
Cho nên chúng tôi cũng qua nghiên cứu thấy là đồng chí Phạm Hùng là một trong những học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Nhưng mà có lẽ là một trong những người mà có thể phải khẳng định là đã thấm nhuần rất sâu sắc cái triết lý Hồ Chí Minh.
Về nhân sinh cộng sản, rồi về cái đạo đức cách mạng.
Cho nên là cái ở trong cái lối sống trong.
Cái sinh hoạt, trong cái đạo đức của đồng chí Phạm Hùng, nó cứ na ná có hình ảnh của Hồ Chí Minh ở trong đó.
Với cương vị là phó thủ tướng, rồi thủ tướng, rồi là kiêm cả bộ trưởng bộ nội vụ.
Có thể nói rằng đây là cái thời kỳ mà có thể nói đất nước gặp rất nhiều khó khăn.
Thì đồng chí đã cùng với lại Trung ương, cùng Chính phủ từng bước tháo gỡ khó khăn.
Ra sao, đưa đất nước vượt qua khó khăn ở thời.

Và đặc biệt thời kỳ chúng ta thấy sau khi đổi mới, chúng ta thấy là đây là thời kỳ mà những năm đầu của thời kỳ đổi mới.
Đất nước càng gặp rất nhiều khó khăn gay gắt.
Nhưng mà đồng chí đã cùng với Trung ương để lãnh đạo nhân dân cả nước từng bước vượt qua khó khăn.
Trong suốt quá trình 60 năm hoạt động cách mạng liên tục, đồng chí Phạm Hùng đã tỏ rõ tinh thần kiên trung cách mạng.
Ý chí suốt đời phấn đấu hy sinh vì độc lập tự do của dân tộc.
Vì sự nghiệp thống nhất Tổ quốc, không quản gian nan, nguy hiểm.
Dù ở cương vị nào, dù ở thời kỳ cách mạng nào, đồng chí cũng luôn sẵn sàng xông pha nơi đầu sóng ngọn gió.
Trung thành tuyệt đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng.
Với tinh thần nhiệt huyết cách mạng, kiên định sáng tạo, nghị lực phi thường.
Đồng chí đã cống hiến đến hơi thở cuối cùng vì hạnh phúc ấm no của nhân dân.
Vì hòa bình và phát triển của đất nước.
Qua tìm hiểu về thân thế, sự nghiệp và quá trình hoạt động cách mạng.
Của cố Bộ trưởng Phạm Hùng thì chúng tôi nhận thấy thì với 58 năm tuổi Đảng.
Năm hoạt động cách mạng bền bỉ, đồng chí Phạm Hùng đã là một tấm gương.
Lãnh đạo cách mạng kiên trung, suốt đời phấn đấu vì lý tưởng độc lập tự do cho dân tộc.
Vì hạnh phúc của nhân dân.
Có lẽ ông cũng là một trong cái vị chủ tịch hội đồng bộ trưởng.
Hay gọi là Thủ tướng Chính phủ đấy, làm việc đến hơi thở cuối cùng.
Và thậm chí là hy sinh ngay trên cái bàn làm việc.
Khi mà trong cái cuộc chiến tranh không tiếng súng.
Nhưng đây là cuộc chiến tranh để chống đói nghèo.
Cuộc chiến tranh để đưa đất nước phát triển.
Cuộc chiến tranh bắt đầu vào cái thời kỳ đổi mới.
Kỷ niệm 110 năm ngày sinh đồng chí Phạm Hùng.
Chúng ta cùng ôn lại để học tập một tấm gương sáng đẹp.
Của một người cộng sản chân chính.
Một con người kiên cường của quê hương Nam Bộ đất thép thành đồng.
Một học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Với những phẩm chất hết sức cao quý.
Đúng như cố Thủ tướng Võ Văn Kiệt đã đánh giá.
Thân thế, cuộc đời và sự nghiệp của anh Phạm Hùng như một viên ngọc quý.